Thời gian qua, mặc dù các cơ quan chức năng đã triển khai nhiều biện pháp tuyên truyền.
Vận động người dân không vượt biên trái phép. Tuy nhiên, trên một số địa bàn của tỉnh Yên Bái.
Vẫn có những trường hợp người dân vượt biên trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Yên Bái.
Có mặt tại đội quản lý xuất nhập cảnh, phòng an ninh đối ngoại, công an tỉnh Yên Bái.
Để hoàn thiện thủ tục đưa tro cốt em trai về quê nhà, anh Hà Văn Yên vẫn chưa hết xót xa, ân hận.
Trước đó, chỉ vì tin rằng xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê sẽ có thu nhập cao.
Anh Hà Văn Yên và em trai là Hà Văn Ảnh, sinh năm 1988, cùng chú tại thôn Khe Hao.
Xã Phong Dụ Hạ, huyện Văn Yên, rủ nhau xuất cảnh trái phép.
Tuy nhiên mới sang được một thời gian ngắn thì Hà Văn Ảnh bị tử vong do tai nạn giao thông. Do là em tôi đi xuất cảnh lao động.
Làm thuê bên đấy trái phép, không may đã bị tai nạn và tử vong ở bên Trung Quốc, nên đi trái phép không có giấy tờ hợp lệ, nên muốn mang thi thể và thân xác em tôi mang về quê nhà Việt Nam.
Quê nhà an táng gặp rất nhiều khó khăn nên tôi ra đây trình báo với cơ quan chức năng.
Và đề nghị cơ quan chức năng giúp đỡ tôi hoàn tất thủ tục để đưa thi thể và thân xác em tôi về Việt Nam.
Tại quê nhà an táng.
Gia đình chị Mai Thị Hoàng, chú xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên cũng có người con trai tên là Lò Văn Chiến.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
1997, ngay theo đám bạn trốn sang Trung Quốc để làm thuê.
Khi vừa sang bên kia biên giới chưa được một tuần thì Lò Văn Chiến bị tai nạn giao thông dẫn đến tử vong.
Cháu nó trốn nhà đi xuất cảnh trái phép, không may bị chết ở bên Trung Quốc.
Để lại nỗi đau thương mất mát lớn cho gia đình tôi.
Chính quyền địa phương đã tạo điều kiện giúp đỡ gia đình để đưa em nó về nhà an táng.
Tôi mong muốn mọi người đừng nên xuất cảnh trái phép lao động.
Sang bên đó sẽ không được bảo hộ, cuộc sống rất vất vả, khó khăn.
Gặp rất nhiều rủi ro.
Thống kê 10 tháng đầu năm 2019, tỉnh Yên Bái đã phát hiện hơn 120 vụ.
Với hơn 150 trường hợp xuất cảnh trái phép đi nước ngoài.
Trong đó có 54 trường hợp bị bắt và trao trả về Việt Nam.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái vẫn xảy ra một số người dân xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Do đó, việc xuất cảnh trái phép ra nước ngoài của người dân vẫn tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Có trường hợp phải trả giá bằng tính mạng của mình, bị cưỡng bức lao động.
Có trường hợp trở thành nạn nhân của các vụ việc phạm tội mà không được pháp luật bảo vệ.
Đi làm kiếm tiền là nhu cầu hết sức chính đáng của mỗi người dân.
Nhất là ở vùng cao, nơi cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, việc người dân xuất nhập cảnh trái phép là vi phạm pháp luật.
Tác động không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Do vậy mỗi người dân hãy là người hiểu biết.
Không nên làm trái pháp luật để không phải nhận những hậu quả đáng tiếc cho bản thân và gia đình.